Sáng nay, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức lễ tiếp nhận.
Ủng hộ hoạt động tôn vinh tri ân canh hùng liệt sĩ, chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ trong phạm vi toàn quốc từ.
Công đoàn Ngân hàng Việt Nam. Dự buổi lễ có đồng chí Đỗ Văn Chiến.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, để bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với các.
Đồng chí lão thành cách mạng, các mẹ Việt Nam anh hùng, các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung.
Phong, dân công hỏa tuyến, trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ đã đóng góp to lớn cho cuộc.
Kháng chiến trường kỳ vì độc lập tự do của dân tộc, Công đoàn Ngân hàng Việt Nam vận động mỗi cán bộ.
Công chức, viên chức, người lao động ngành ngân hàng dành một ngày lương để ủng hộ cho hoạt động.
Tri ân của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong phạm vi cả nước với tổng số tiền hơn 22 tỷ đồng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến cho biết, Đoàn Chủ tịch, Ban Thường trực.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xúc động khi tiếp nhận kinh phí ủng hộ của cán bộ, đảng viên.
Nhân viên, người lao động ngành ngân hàng trong toàn quốc chung tay cùng với Mặt trận Tổ quốc.
Việt Nam tổ chức các hoạt động tri ân. Sau khi thống nhất với các cơ quan liên quan và tỉnh.
Điện Biên, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã xây dựng đề án số 09 ngày 25 tháng 4.
Năm 2023 về vận động hỗ trợ làm nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo của tỉnh Điện Biên. Đúng theo.
Tinh thần Điện Biên Phủ, 5.000 căn nhà đại đoàn kết đã hoàn thành trong 9 tháng, đồng thời hỗ trợ.
Đợt tiếp theo cho 5 tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Hòa Bình, mỗi tỉnh 100 căn nhà.